Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với các đơn vị địa phương liên quan.
Đã mật phục bắt quả tang tụ điểm đánh bạc với quy mô lớn tại khu vực đồng ruộng thuộc khối phố Tứ Câu.
Phường Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn và đã bắt quả tang 39 đối tượng đang có hành vi sát phạt nhau.
Dưới hình thức sóc đĩa ăn thua bằng tiền, thu giữ 116 triệu đồng, hai xe ô tô, 13 xe máy.
Và một số tăng vật khác có liên quan.
Qua đấu tranh ban đầu, phòng cảnh sát hình sự xác định tụ điểm đánh bạc này do Hoàng Ngọc Khánh.
Sinh năm 1982, trú tại thị xã Điện Bàn cầm đầu, tổ chức đánh bạc từ ngày 27 tháng 10.
Tính đến khi bị bắt, hàng ngày có khoảng 30 đến 50 người tham gia chơi đánh bạc.
Với mỗi ván cá cược từ 60 đến 100 triệu đồng.
Hoàng Ngọc Khánh thu tiền sâu mỗi đối tượng tham gia đánh bạc từ 100.000 đồng cho đến 200.000 đồng.